Căn cứ diễn biến dịch COVID-19, nhiều tỉnh thành thuộc nhóm có nguy cơ thấp đã lên kế hoạch đón học sinh trở lại vào tháng 4 hoặc đầu tháng 5 năm 2020.
Đến thời điểm này, Cà Mau và Thái Bình là hai địa phương quyết định cho học sinh trở lại trường từ đầu tuần này.
Theo đó, tại Thái Bình, học sinh khối trung học phổ thông, học sinh lớp 9 đi học trở lại vào ngày 20 tháng 4.
Cà Mau cũng quyết định cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đi học trở lại bình thường bắt đầu từ 20 tháng 4.
Đây là tỉnh có nguy cơ lây nhiễm được xét ở mức độ thấp.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo căn cứ tình hình thực tế của các trường, lớp học và giáo viên để có biện pháp chia nhỏ sĩ số lớp.
Thanh Hóa cũng vừa đưa ra quyết định học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông trở lại trường từ 21 tháng 4 tới.
Đối với học sinh tiểu học, mầm non tiếp tục cho nghỉ học đến khi có công văn hướng dẫn mới của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngoài ra, đã có hơn 20 địa phương thông báo thay đổi lịch học của học sinh.
Có địa phương quyết định cho học sinh trở lại trường, trong khi một số nơi tiếp tục cho học sinh nghỉ học đến đầu tháng 5 năm 2020 để phòng dịch COVID-19.